Nhằm kích cầu du lịch nội địa sau hơn 3 tháng trong tình trạng ngủ đông do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các hãng lữ hành, hàng không, khách sạn đã tung ra nhiều gói kích cầu với mức giảm giá trung bình khoảng 20 30%, thậm chí là 50%.
Vinpearl vừa tung thêm chương trình bom tấn chưa từng có với chương trình hoàn tiền 100% cho khách đặt phòng khách sạn nghỉ dưỡng.
Khoản tiền này sẽ được hoàn trả dưới hình thức tín dụng tại chỗ, chi tiêu cho các dịch vụ trong thời gian lưu trú.
Như bao gồm ẩm thực, spa, vui chơi giải trí, đánh góp.
Đặc biệt du khách đặt phòng tại các quần thể Vinpearl Nha Trang, Phú Quốc và Đà Nẵng, Hội An.
Từ 2 đêm trở lên theo giá niêm yết sẽ được miễn phí vé máy bay khứ hồi.
Vietjet Air dành hơn 200.000 vé bán ưu đãi với giá 0 đồng, chưa bao gồm thuế phí.
Trên các đường bay nội địa khai thác từ nay đến 30 tháng 6 năm 2020.
Trong khi đó, Bamboo Airways cũng tung ra nhiều gói ưu đãi với voucher nghỉ dưỡng 3 ngày 2 đêm.
Tại các khu nghỉ dưỡng của tập đoàn.
FLC, thẻ khách hàng thân thiết Bamboo Club, voucher trải nghiệm phòng chờ hạng thương gia đẳng cấp với giá 99.000 đồng.